Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng vừa ký công điện ngày 31 tháng 12 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường thực hiện các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Tết Dương lịch năm.
Dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp với sự lây lan rất nhanh của biến chủng Omicron.
Để kiểm soát dịch bệnh, không để quá tải cả hệ thống y tế, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Tất cả các ngành, các địa phương tiếp tục triển khai quyết liệt các chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch bệnh như thực hiện 5K.
Tổ chức tiêm vaccine, đảm bảo thuốc và oxy y tế, giám sát dịch và chăm sóc.
Điều trị người bị nhiễm virus SARS cov 2 ngay tại cơ sở, tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm, đặc biệt tại các điểm tham quan, du lịch.
Nhà ga, sân bay, bệnh viện, chợ, siêu thị.
Trong dịp nghỉ Tết Dương lịch, không tổ chức bắn pháo hoa, hạn chế tối đa các sự kiện tập trung đông người.
Bộ Y tế tăng cường các giải pháp chuyên môn, giám sát dịch bệnh, biến chủng của virus để chỉ đạo.
Đề xuất chỉ đạo theo thẩm quyền các biện pháp ứng phó hiệu quả và phù hợp.